Nhưng tính tới thời điểm này thì với 5 giải độc đắc đã trúng và trao giải, trị giá hàng trăm tỷ đồng.
Sản phẩm xổ số tự chọn số điện toán của công ty xổ số điện toán Việt Nam Vietlott đã tạo nên hiện tượng sốt trên thị trường xổ số Việt Nam.
Nhằm đáp ứng nhu cầu vui chơi giải trí đa dạng của người dân và tạo giá trị tốt hơn cho xã hội.
Ngày hôm nay, xổ số điện toán Vietlott chính thức xuất hiện tại Hà Nội.
Vậy không khí đón nhận của một bộ phận người dân như thế nào trong ngày đầu tiên mở bán tại Hà Nội?
Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau mà nhóm phóng viên truyền hình nhân dân chúng tôi vừa thực hiện ngay sau đây.
Có mặt từ 9 giờ sáng tại một điểm bán vé trên đường Kim Giang, Hoàng Mai, Hà Nội.
Anh Chu Tiến Dũng đã kịp mua cho mình một bộ vé Mega 6/45 với kỳ vọng mình sẽ là người may mắn trong lần quay này.
Hôm nay tôi thấy công ty Việt Nót khai trương cửa hàng.
Cũng chờ từ sáng rồi mua vé mà tôi cũng kỳ vọng là cơ hội đến với tôi.
Tại vì cái vé Vietlott này giải thưởng nó rất là lớn.
Tôi là cũng người là thường xuyên chơi vé số, cũng là cứ thú vui thôi.
Thứ hai là cái truyền thống trước kia tôi cũng thường xuyên mua.
Và cái này thì vừa rồi được nghe trên phương tiện thông tin đại chúng, tôi cũng rất hào hứng.
Và thứ nhất là tôi thấy có so sánh như này là cái Vietlott tức là một công ty rất là lớn.
Hai cái giải thưởng nó rất cao, thế mà rất nhiều người ta hào hứng.
Thế mà nó cũng thường xuyên là quay, thế và trúng thưởng liên tục.
Và tôi thấy rằng mọi người dân rất hào hứng.
Và cũng là cái việc là ích nước lợi nhà.
Thực hiện việc bán vé theo đúng phiên bản của Hoa Kỳ, trong ngày hôm nay.
Vietlott triển khai được 130 đại lý vé tương đương với 130 máy bán tại thị trường Hà Nội.
Và sẽ dự kiến tiếp tục triển khai vào ngày 20 tháng 12.
Cái công tác chuẩn bị của tôi thì thực sự là nó rất là.
Nhanh chóng, tức là cái tốc độ triển khai của bên Vietlott rất là nhanh.
Nó diễn ra chỉ trong vòng.
Cái cửa hàng này của tôi thì khoảng mất một tuần để chuẩn bị từ khâu mặt bằng cho đến khâu máy móc.
Và khi mà bên công ty Vietlott cử nhân viên đến lắp máy.
Thì chỉ mất trong vòng tất cả là một ngày triển khai xong tất cả quầy kệ máy móc.
Đây là một dạng xổ số mới nên tâm lý của người chơi vẫn còn khá rẻ rặt.
Mặc dù vậy, đơn vị tổ chức vẫn đang kỳ vọng có được những thành công trong những ngày đầu ra mắt.
Rất là kỳ vọng cái ngày đầu tiên khai trương này.
Mọi người ngoài Hà Nội cũng rất là háo hức và chờ đợi cái xổ số mega mới, loại hình mới này.
Thì cái kỳ vọng ngày đầu này có lẽ là chúng tôi cũng rất là mong muốn cái doanh thu sẽ cỡ khoảng 3 đến 50 triệu một ngày.
Và thực tế là cũng có những cái điểm đạt như thế được.
Còn các cái ngày tiếp theo thì có lẽ là cái kỳ vọng khoảng 10 triệu một ngày.
Xổ số điện toán Vietlott hay còn gọi là Mega 6 trên 45.
Là một hình thức chơi xổ số tự chọn.
Dựa theo mô hình xổ số Powerball của Mỹ với sự hợp tác của Vietlott và tập đoàn xổ số của Malaysia.
Đây là một dạng chơi xổ số đã phổ biến ở một số nước trên thế giới nhưng còn rất mới mẻ ở Việt Nam.